Trước tình hình bão số 5 có xu hướng di chuyển về phía bắc nước ta.
Hôm nay, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức họp về tình hình ứng phó với bão.
Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã thông báo kiểm đếm hướng dẫn cho hơn 56.000 phương tiện.
Gần 280.000 người biết tình hình, hướng đi của bão để di chuyển về nơi an toàn cũng như kiểm tra, gia cố hồ đập.
Hiện có hơn 92.000 hecta lúa chưa thu hoạch của các tỉnh duyên hải Nam Trung Bộ và Tây Nguyên nằm trong vùng ảnh hưởng.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các bộ, ngành, các địa phương tiếp tục triển khai các biện pháp ứng phó với bão số 5.
Đảm bảo an toàn cho người và tài sản, sẵn sàng kế hoạch sơ tán khi có tình huống xấu xảy ra.
Nhất là tại khu vực ven biển, cửa sông, vùng núi có nguy cơ bị sạt lở, trên các lồng bè tròi canh nuôi trồng thủy hải sản.